Liên quan đến việc truyền hình nhân dân phát hiện và phản ánh đơn vị bảo tồn rừng lại đi phá rừng ở Đồng Nai.
Trả lời với phóng viên, lãnh đạo khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai cho rằng.
Các cá nhân của đơn vị được giao dọn dây leo và bụi rậm đã thiếu kiểm tra và giám sát.
Dẫn đến người làm công đốn hạ nhiều cây rừng.
Trong khi đó, ba người làm công đều khẳng định trước khi đến phát dây leo vào bụi rậm.
Nhiều cây rừng lớn hàng chục năm tuổi đã bị đốn hạ, chỉ còn lại phần gốc và phần ngọn.
Sau nhiều lần liên lạc, chiều tối mùng 3 tháng 1, phóng viên truyền hình nhân dân đã gặp nhóm 3 người.
Được thuê phát dây leo bụi rậm ở khu đồi 90 gồm Nguyễn Văn Kiệp, Lê Hoàng Phú và Huỳnh Văn Công.
Tại nhà riêng nằm sâu trong rừng ở ấp 6, xã Mã Đà, huyện Vĩnh Cửu, cách khu đồi 90 khoảng 10 km.
Anh Kiệp cho biết được ông Thái Ngô Đức, hạt phó hạt kiểm lâm khu bảo tồn thuê dọn dây leo bụi rậm.
Ở khu đội 90, sau đó gọi thêm Phú và Công đến làm công.
Cả ba đều khẳng định khi đến để dọn dây leo cây bụi rậm đã thấy khu đồi 90, nhiều cây gỗ lớn đã bị đốn hạ vẫn còn dấu vết mới.
Vô là đã thấy cây bị cưa rồi, mà có cho em thì em cũng không dám cưa mấy cây bự đó, tại nhiều khi sợ ngã đè chết, em không dám cưa.
Cây to thì em không dám chặt ra đó, chặt cũng không được nữa. Nó bự quá chặt cũng không đứt.
Sau khi vụ việc xảy ra, cả ba được lực lượng chức năng mời lên làm việc.
Sau đó trở về tiếp tục đi làm thuê.
Do thiếu hiểu biết, thậm chí một trong ba người còn không biết chữ, điều kiện tiếp nhận thông tin còn hạn chế, nên họ không biết lãnh đạo khu bảo tồn cho rằng.
Việc chặt cây rừng lớn ở đồi 90 là do cả ba thực hiện.
Khi biết thông tin trên, cả ba đều rất bất ngờ và mong muốn các cơ quan chức năng làm rõ.
Em được anh Đức rồi thuê vô chặt mấy dây leo bụi rậm, chặt mấy cây nhỏ, cây sâu xia gãy đổ.
Rồi mà người ta để thừa em vô cả chắc.
Cắt mấy cây to đó em đề nghị với cấp trên.
Ví dụ mấy cây to đó là em không có cắt.
Tại em là người dân đi làm thuê làm mướn, không có dám làm cắt mấy cây đó, phạm pháp, không có dám làm.
Như vậy, ai mới là người đốn hạ không thương tiếc 61 cây gỗ rừng tự nhiên hàng chục năm tuổi? Ok.
Có đường kính từ 15 đến 60 cm ở khu đội 90.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.